Ngay khi công bố hạn ngạch xuất khẩu gạo, Bộ Công Thương có văn bản hỏa tốc đề nghị các địa phương, doanh nghiệp triển khai hiệu quả hoạt động xuất khẩu gạo.
Bộ đề nghị các thương nhân kinh doanh xuất khẩu gạo tiếp tục thực hiện nghiêm túc công tác duy trì mức dự trữ lưu thông tối thiểu và các trách nhiệm theo quy định của Bộ Công Thương.
Trong quá trình thực hiện hạn ngạch xuất khẩu gạo, nếu có phát sinh vướng mắc, đề nghị phản ánh về Cục xuất nhập khẩu Bộ Công Thương.